Của quán hát. Sau đó video xuất hiện hình ảnh bên trong phòng hát, nhóm người này nhảy múa trên nền nhạc sôi động. Cuối video là nhóm người mặc đồ thanh niên xung phong chào tiễn biệt một nhóm phụ nữ. Cảnh quay trước cửa quán karaoke Paris Club Linh Đàm cơ sở.
Tại trung cư HUD2 Twin Tower, khu đô thị Tây Nam Linh Đàm, thuộc quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Clip trên sau khi đăng tải nhận được nhiều phản ứng trái chiều của dư luận.
Nhiều người cho rằng quán karaoke trên đang làm xấu đi hình ảnh của người thanh niên xung phong.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Hoàng Mai và đại diện ngành văn hóa đã làm việc với người quản lý cơ sở là Ngô Văn Thoại.
Sinh năm 1995, tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Ngô Văn Thoại cho biết.
Ngày 28 tháng 2, có rủ một số nhân viên của cơ sở làm nội dung liên quan đến việc nhập ngũ.
Đồng thời thuê quần áo thanh niên xung phong, mũ tai bèo, ba lô và dàn dựng clip.
Tại cơ sở karaoke Paris Club đưa lên mạng xã hội với mục đích làm kỷ niệm cho nhân viên cơ sở.
Quá trình làm việc, Thoại đã nhận thức rõ hành vi đưa thông tin sai sự thật lên mạng xã hội là sai.
Và đã gỡ bỏ clip trên mạng xã hội.
hiện công an quận hoàng mai đang lập hồ sơ xử lý theo nghị định số mười năm hai nghìn mười
Ndcp quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện tử.
Công nghệ thông tin và giao dịch điện tử đối với vụ việc nêu trên.
Ngày 21 tháng 3, Công an thị xã Việt Yên, tỉnh Bắc Giang cho biết.
Đơn vị đang điều tra làm rõ vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, Công an thị xã Việt Yên tiếp nhận tin báo của người dân về việc chị Nông Thị Hát.
Sinh năm 1999, trú tại huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Bị người yêu là Hà Văn Mạnh, sinh năm 2001.
Trú tại xã Chù Hữu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Dùng dao gọt hoa quả đâm vào vùng bụng gây thương tích ngay tại phòng trọ ở phường Vân Trung.
Hậu quả khiến chị Hát bị thương đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Qua đấu tranh, Mạnh đã xin đầu thú và khai nhận do mâu thuẫn tình cảm.
Xuất phát từ việc chị Hát đòi chia tay với Mạnh nên đối tượng đã thực hiện hành vi nêu trên.
Hiện công an thị xã Việt Yên đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hà Văn Mạnh.
Về hành vi cố ý gây thương tích để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 20 tháng 3, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã khởi tố nhóm đối tượng giấu ma túy trong hộp mỹ phẩm để mang bán.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Duy Tiến, sinh năm 1992, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Phạm Xuân Huynh sinh năm 1998, trú tại huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Và Đinh Thị Ngọc sinh năm 1999, trú tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Để điều tra về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 1 năm 2024, tổ công tác của công an quận Bắc Từ Liêm.
Phát hiện một lái xe ôm công nghệ đang đứng tại khu đô thị Goldmark City, phường Phú Diễn.
Quận Bắc Từ Liêm có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ của người này một túi ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng. Qua giám định là ma túy tổng hợp có khối lượng 2,56 gram.
Lái xe ôm khai nhận đi giao hàng cho khách và không biết túi đồ có chứa gì.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp với công an phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm.
Phát hiện Phạm Xuân Huynh là người đưa túi đồ có chứa ma túy cho lái xe ôm để giao cho khách.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Phạm Xuân Huynh.
Cơ quan công an thu giữ 1 kg ma túy tổng hợp và nhiều đồ vật liên quan.
Tại thời điểm kiểm tra còn có Trần Tiến Duy.
Duy tự giao nộp cho cơ quan công an một túi ly lông bên trong có chứa 806,54 gam ma túy tổng hợp cùng đồ vật khác liên quan.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã đưa các đối tượng cùng tăng vật về trụ sở để tiếp tục xác minh làm rõ.
Tại cơ quan công an, Huynh và Duy khai nhận đã bán ma túy cùng nhau.
Thủ đoạn của các đối tượng là giấu ma túy trong hộp mỹ phẩm rồi đóng gói, bên ngoài ghi chữ.
Kem mềm trắng da toàn thân, sau đó đặt app xe ôm công nghệ để giao cho khách.
Mở rộng điều tra, công an còn xác định Đinh Thị Ngọc là bạn gái của Phạm Xuân Huynh.
Cũng có hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Hiện công an quận Bắc Từ Liêm đang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Hoàng Thị Vi, 17 tuổi, quê tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Cuối tháng 2 năm 2023, thông qua mạng xã hội Facebook, Vi thấy bài đăng tuyển nhân viên.
Của một thanh niên tên Hoàng Văn Sơn, cùng chú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Là bạn học trung học cơ sở với Vi.
Sau khi trao đổi, Vi đồng ý đi tỉnh Bắc Giang, nơi Hoàng Văn Sơn giới thiệu để làm phục vụ quán karaoke.
Khi xuống đến nơi, Vi và hai cô gái khác được chủ quán là Nguyễn Thị Nguyệt Hòa, 26 tuổi, trú huyện Lạng Giang.
Dụ dỗ sang Myanmar làm việc với mức lương vài chục triệu đồng.
Hòa còn cam kết công việc bên Myanmar nhàn hạ, nếu làm được việc thì Tết sẽ được về.
Tin vào những lời dụ dỗ của Hòa.
Vi cùng hai cô gái trẻ làm cùng đã gật đầu đồng ý.
Sau một tuần di chuyển vất vả bằng nhiều phương tiện khác nhau.
Ngày 11 tháng 3 năm 2023, cả ba người đã chót lọt nhập cảnh sang Myanmar.
Từ đây, chuỗi ngày sống vô cùng tủi nhục của ba cô gái trẻ bắt đầu.
Vi kể lại, việc nhẹ lương cao đâu chưa thấy.
Vừa sang đến nơi, chúng tôi bị các đối tượng ép buộc phải hành nghề mại dâm.
Mỗi ngày phải tiếp hàng chục lượt khách, nếu không sẽ bị đánh đập, dọa nạt, bỏ đói.
Quá sợ hãi, các thiếu nữ bị xâm hại mỗi ngày.
nhưng vẫn cắn răng chịu đựng.
Bị ép làm gái mại dâm suốt một tháng.
Vi được chuyển sang địa điểm khác để bán dâm.
Hai cô gái đi cùng từ Việt Nam sang.
Bị chuyển đi đâu thì Vi không hay biết.
Một thời gian sau, các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Phòng PC02 Công an tỉnh Cao Bằng.
Và các tổ chức phi chính phủ đã giải cứu thành công Vi.
Và đưa thiếu nữ này về nước qua cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Tháng 6 năm 2023, Vi đã tố cáo những kẻ bán mình sang Myanmar.
Đến công an tỉnh Cao Bằng.
Sau khi nhận được đơn tố giác của Vi.
Phòng Cảnh sát Hình sự PC02 Công an tỉnh Cao Bằng.
Đã tham mưu xác lập chuyên án mang bí số 623M.
Để đấu tranh làm rõ hành vi buôn người của các đối tượng.
Căn cứ vào các tài liệu, chứng cứ thu thập được.
ngày mười bốn tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng.
Đã khởi tố bị can, tạm giữ hình sự.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 bị can.
Trong số 4 bị can bị khởi tố.
Có bà chủ quán karaoke Nguyễn Thị Nguyệt Hòa.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn khởi tố Đồng Văn Mạnh,
Tuổi, chú Bắc Giang.
Hoàng Văn Sơn, 18 tuổi.
Và Nhàn Văn Dũng cùng chú tỉnh Cao Bằng.
Quá trình đấu tranh với các đối tượng.
Chi tiết của vụ án mới dần được hé lộ.
Tháng 8 2022, vợ chồng Hòa Mạnh.
Thuê lại quán karaoke tại xã Tân Hưng, huyện Lạng Giang để kinh doanh.
Sau khi hoạt động khoảng một tháng thì bị dừng hoạt động.
Dù đóng quán karaoke.
Nhưng Hòa vẫn tuyển nhân viên nữ để đi phục vụ các quán karaoke trong huyện.
Sơn và Dũng lúc này làm thuê cho Hòa.
Hàng ngày đưa đón nhân viên nữ đến phục vụ các quán hát.
Tháng 2 năm 2023, Hòa quen biết một người phụ nữ có tên tài khoản Facebook là Mel.
Không rõ địa chỉ lai lịch.
Quá trình nói chuyện, Mel nói với Hòa là tìm phụ nữ trẻ tuổi đưa sang Myanmar cho Mel.
Để làm nhân viên phục vụ quán hát.
Lương tháng 30 đến 40 triệu đồng một người một tháng.
Mel nhấn mạnh thêm.
Nếu Hòa tìm được đưa sang Myanmar.
Thì sẽ nhận được mỗi người 5% tiền thu nhập của người phụ nữ được đưa sang.
Sau đó, Hoa chỉ đạo Sơn Dũng đăng bài tuyển nhân viên nữ.
Về cho Hòa để đưa ra nước ngoài làm.
Hoa thỏa thuận trả tiền công tuyển mộ và đưa ra nước ngoài thành công.
Sẽ được Hòa trả công với số tiền là 15 triệu đồng một phụ nữ.
Sau khi tuyển được người, Hoa chỉ đạo Dũng, Sơn đưa ra Nghệ An và Quảng Trị.
Rồi chuyển giao cho người khác để đưa sang Myanmar.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã đưa chót lọt 4 người sang Myanmar.
Sau khi đưa được người thứ tư sang Myanmar.
Hòa khai đã gọi điện thoại đòi tiền meo nhưng không được.
Mặc dù bị can Hòa thường xuyên khai báo quanh co, chối tội.
Thay đổi lời khai, phủ nhận việc bàn bạc thỏa thuận đưa các phụ nữ Việt Nam sang Myanmar.
Cho người tên Mel để hưởng lợi tiền.
Mà chỉ nhận giới thiệu cho các bị hại đi làm để kiếm tiền trả nợ cho Hòa.
Tuy nhiên, bằng các tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Cơ quan điều tra nhận định việc thay đổi lời khai của Hòa là không có căn cứ.
Cơ quan chức năng xác định Nguyễn Thị Nguyệt Hòa là chủ mưu cầm đầu.
Có nhiệm vụ móc nối để định giá việc được trả bao nhiêu tiền.
Sau đó móc nối với các đối tượng đưa các bị hại sang Myanmar để bán.
Hiện nay, vụ án đã hoàn tất điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố các đối tượng về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Riêng đối tượng Meo do không có thông tin cụ thể về nhân thân.
Nên cơ quan điều tra không đủ căn cứ để xử lý trong vụ án này.